Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt chiến lược phát triển du lịch đến năm 2030.
Chiến lược nêu rõ mục tiêu đến năm 2025, Việt Nam trở thành điểm đến hấp dẫn.
Phấn đấu thuộc nhóm ba quốc gia dẫn đầu về phát triển du lịch trong khu vực Đông Nam Á.
Và 50 quốc gia có năng lực cạnh tranh du lịch hàng đầu trên thế giới.
Trong đó tất cả 14 tiêu chí năng lực cạnh tranh du lịch đều tăng.
Phù hợp với yêu cầu phát triển bền vững.
Phần đầu đến năm 2030, tổng thu từ khách du lịch đạt từ 3.100 đến 3.200 nghìn tỷ đồng.
Tăng trưởng bình quân 11 mười hai trên một năm.
Đóng góp trực tiếp vào GDP đạt 15 mười bảy, tạo ra khoảng 8,5 triệu việc làm.
Trong đó có khoảng 3 triệu việc làm trực tiếp, tăng trưởng bình quân 8 9% trên một năm.
Phần đấu đón được ít nhất 50 triệu lượt khách quốc tế và 160 triệu lượt khách nội địa.
Duy trì tốc độ tăng trưởng bình quân về khách quốc tế từ 8 đến 10% trên một năm.
Và khách nội địa từ 5 đến 6% trên một năm.
Để đạt được mục tiêu trên, chiến lược đề ra các giải pháp như tiếp tục đổi mới.
Nhận thức tư duy về phát triển du lịch, hoàn thiện thể chế chính sách phát triển du lịch.
Bên cạnh đó cần có nhiều hơn các biện pháp thu hút nguồn lực xã hội.
Nhà đầu tư có công nghệ hiện đại, thân thiện với môi trường.
Để đầu tư xây dựng cơ sở vật chất kỹ thuật ngành du lịch.